Tại Hà Nội, Đảng bộ khối các cơ quan trung ương đã long trọng tổ chức lễ meeting kỷ niệm 10 năm ngày thành lập.
Ngày 11 tháng 4 năm 2007, ngày 11 tháng 4 năm 2017 và đón nhận huân chương lao động hạng nhất lần thứ hai.
Đến dự có Chủ tịch nước Trần Đại Quang, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng.
Đồng chí Lê Hồng Anh, nguyên Thường trực Ban Bí thư.
Cùng dự còn có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Phạm Minh Chính, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương, Trần Quốc Vượng, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Nhân dịp này, Đảng bộ khối cũng vinh dự đón nhận lãng hoa chúc mừng của các đồng chí.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân.
Đảng bộ khối các cơ quan trung ương được thành lập trên cơ sở hợp nhất 7 đảng bộ khối cơ quan trung ương.
Theo quyết định của Bộ Chính trị khóa 10.
Đảng bộ khối các cơ quan trung ương có chức năng lãnh đạo các tổ chức đảng trực thuộc.
Bảo đảm hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị của các cơ quan trung ương.
Xây dựng tổ chức Đảng trong sạch, vững mạnh gắn với xây dựng cơ quan và đoàn thể trong khối vững mạnh toàn diện.
10 năm qua, toàn Đảng bộ luôn quán triệt sâu sắc các đường lối.
Chủ trương quan điểm của Đảng, phát huy tinh thần chủ động, tích cực và sáng tạo.
Tổ chức thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ được giao, từng bước kiện toàn mô hình tổ chức.
Đổi mới phương thức, nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của các tổ chức đảng và chất lượng.
Hiệu quả công tác của đội ngũ cán bộ đảng viên.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang ghi nhận.
Đánh giá cao những kết quả, thành tích to lớn đạt được của Đảng bộ khối các cơ quan trung ương.
Nhất là tham mưu chiến lược về xây dựng Đảng và hệ thống chính trị.
Thể chế hóa và chỉ đạo thực hiện các chủ trương, quyết sách lớn đẩy mạnh toàn diện.
Đồng bộ công cuộc đổi mới, công nghiệp hóa, hiện đại hóa, hội nhập quốc tế. Chúc mừng Đảng bộ khối các cơ quan trung ương về những kết.
Kết quả thành tích xuất sắc đã đạt được trong bảo vệ Đảng, nhà nước, nhân dân và chế độ xã hội chủ nghĩa, bảo đảm an sinh xã hội, thực hiện ba đột phá chiến lược, đổi mới mô hình tăng trưởng gắn với cơ cấu lại nền kinh tế, tăng cường hoạt động đối ngoại.
Nâng cao vị thế, uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế.
Bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Với những kết quả thành tích to lớn đã đạt được, Đảng bộ khối các cơ quan trung ương đã vinh dự.
Được Đảng, Nhà nước ghi nhận, đánh giá cao, tặng thưởng.
Huân chương độc lập hạng nhất và nhiều phần thưởng.
Danh hiệu cao quý khác.
Để tiếp tục cụ thể hóa nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Chủ tịch nước yêu cầu các cấp ủy tiếp tục đổi mới mạnh mẽ phương thức lãnh đạo.
Giữ vững và phát huy hơn nữa vai trò lãnh đạo của Đảng trong các cơ quan, đơn vị ở Trung ương.
Thay mặt lãnh đạo Đảng thực hiện tốt mục tiêu yêu cầu xây dựng tổ chức bộ máy của toàn hệ thống chính trị.
Thật sự tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của tổ chức cơ sở Đảng.
Và chất lượng đội ngũ cán bộ, đảng viên.
Chủ động tham mưu, đề xuất hoàn thiện tổ chức bộ máy, cơ chế hoạt động và mối quan hệ công tác.
Phù hợp với loại hình tổ chức Đảng, bảo đảm vai trò lãnh đạo xuyên suốt của Đảng.
Trong tổ chức thực hiện, cần xác định rõ những nhiệm vụ và giải pháp.
Có kế hoạch, phân công cụ thể, tạo sự thống nhất cao về nhận thức và hành động.
Của các cấp ủy và đội ngũ cán bộ đảng viên.
Đưa công tác xây dựng Đảng ngày càng đi vào chiều sâu, đạt hiệu quả thiết thực.
Và cấp ủy giữ vững vai trò hạt nhân lãnh đạo trong mỗi cơ quan, đơn vị.
Với truyền thống vẻ vang gần 70 năm xây dựng, phấn đấu, trưởng thành.
Và những thành tích đạt được sau 10 năm thành lập.
Đảng bộ khối các cơ quan trung ương đã vinh dự được Đảng và Nhà nước trao tặng huân chương lao động hạng nhất.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang tin tưởng rằng Đảng bộ khối các cơ quan trung ương.
Sẽ thực hiện tốt nhiệm vụ chính trị và làm tốt.
Công tác xây dựng Đảng, đóng góp xứng đáng vào sự nghiệp xây dựng.
Và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Vì mục tiêu dân giàu nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.